Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai vừa yêu cầu Ban Quản lý Dự án 6 tạm dừng dỡ tải đoạn đường tuyến tránh Chư Sê qua địa phận xã Iapa, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai chưa đưa vào sử dụng đã bị sụt lún để cơ quan công an tiến hành điều tra.
Đoạn tránh Chư Sê có chiều dài gần 10,8 km với tổng mức đầu tư 250 tỷ đồng do Ban Quản lý Dự án 6 làm đại diện chủ đầu tư.
Dự án đã hoàn thành xây lắp vào tháng 6 năm 2019, hiện đang thực hiện các thủ tục nghiệm thu đưa vào khai thác sử dụng.
Tuy nhiên vào đầu tháng 9, công trình có hiện tượng hư hỏng, sụt lún, những vết nứt trên mặt đường kéo dài cả trăm mét.
Một phó giám đốc Ban Quản lý Dự án 6 đã bị tạm dừng phân công công tác để tập trung chỉ đạo khắc phục hư hỏng nói trên.